Thời gian gần đây, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 quay trở lại, một số đối tượng tội phạm đã tung ra những chiêu trò lừa đảo tinh vi, chiếm đoạt hàng chục thậm chí hàng trăm triệu đồng của các bị hại.
Qua công tác nắm tình hình, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây Công an huyện Chương Mỹ đã phá thành công vụ án lừa đảo tinh vi chuyên nhắm vào người già.
Chí Bảo, Nguyễn Hữu Huy, những thanh niên sức dài vai rộng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ, Hà Nội ra quyết định khởi tố để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nạn nhân của các đối tượng này toàn bộ đều là người già trên địa bàn huyện. Trong quá trình lừa đảo thì các đối tượng này luôn thể hiện là một khối thống nhất, nhưng tại cơ quan công an, các đối tượng lại tỏ ra quanh.
Có tặng quà là máy lọc nước cho nhà văn hóa, sau đó là triển khai chương trình giới thiệu và bán sản phẩm liên quan đến sâm. Mục đích là để bán để lấy tiền về, để lấy lợi nhuận là sản phẩm hũ sâm là 3 triệu. Thì em là người triển khai tối hôm trước thôi, còn hôm sau là anh Khuê triển khai.
Là tổ chức chương trình bốc thăm, nhờ người bốc thăm, sau đó thì trong lúc mọi người bốc thăm thì bọn em bỏ ra về. Lợi dụng dịch Covid-19 đang bùng phát trở lại, người dân, nhất là những người già thường hay ở nhà, bọn chúng đã khéo léo nhờ một số người đại diện tổ dân phố thông báo về chương trình tri ân khách hàng bằng sản phẩm nhân sâm và máy lọc nước do nước ngoài sản xuất.
Chiêu trò mà các đối tượng này sử dụng đó là ban đầu sẽ phát phiếu cho người dân mua sản phẩm.
sau đó sẽ phát phiếu cho người dân mua sản phẩm
Lại tiền những mặt hàng ít giá trị.
Đến mặt hàng giá trị lớn, chúng không trả lại tiền mà cố tình hướng người mua sang việc tổ chức bốc thăm trúng thưởng, sau đó ôm tiền đặt cọc bỏ trốn.
Lần đầu tiên khi vào nộp một sản phẩm là giải độc gan đấy chẳng hạn.
Thì người ta khi mình nộp xong thì lấy phiếu họ trả sản phẩm, họ cũng lại trả lại tiền.
Thế là tiếp tục đến.
Những sản phẩm khác càng về sau thì càng cao tiền.
Sự việc là nó có tính chất là nó lừa đảo rất là tinh vi mà đánh vào cái người già.
Toàn người già thôi, có ấy đâu.
Thì là vẫn tin tưởng là nó chỉ có nói là chúng tôi đến đây để mà giới thiệu sản phẩm và tri ân tặng quà cho bà con.
Chúng tôi không mang một xu nào về cho công ty cả.
Thì bà con là giới thiệu sản phẩm giúp tôi.
Điều đáng nói là các đối tượng này đã khôn khéo nhắm vào tệp khách hàng là những người cao tuổi.
Đối tượng khách hàng này thường có xu hướng ít giao tiếp xã hội.
Không cảnh giác cũng như không có các phản ứng nhanh nhạy với các chiêu trò lừa đảo.
Đã được cơ quan chức năng khuyến cáo rộng rãi nên rất dễ sập bẫy nhóm tội phạm.
Dịch bệnh hoành hành đã ảnh hưởng nặng nề đến nhiều lĩnh vực, nhất là xuất khẩu lao động.
Tất cả các nước đã từng ký kết hợp đồng lao động với Việt Nam như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Hiện tại đều đã dừng tiếp nhận đơn hàng.
Tuy nhiên, đánh vào tâm lý muốn đi làm để thoát khỏi nỗi bức bách.
Khi thị trường lao động tại Việt Nam ngày càng thu hẹp, tình trạng thất nghiệp gia tăng.
Rất nhiều đối tượng đã đăng tải thông tin tuyển dụng trên mạng xã hội.
Lừa đảo những người nhẹ dạ cả tin, không nắm bắt được thông tin kịp thời nhằm trục lợi bất chính.
Em có lên đây thì em gặp bạn Vũ Thị Minh Châu, sau đó là em làm thủ tục khai form và đóng tiền cọc để thi. Sau đến ngày thi thì đến ngày thi xong thì vài hôm em về thì bạn ấy có báo em đỗ và bảo em nên đóng tiền cọc mãi về sau.
Em không thấy bên công ty là báo lịch bay hay là như thế nào này nọ với em.
Thì bọn em mới sốt ruột muốn lên công ty hỏi han tình hình, thì em lên đến nơi thì rất nhiều người cũng như em là cũng mắc phải tình trạng như thế.
Lừa đảo bằng visa E7, loại visa mà những người sở hữu sẽ được định cư lâu dài ở Hàn Quốc.
Đã khiến nhiều con mồi sập bẫy.
Theo anh MVH, để đi được đơn hàng Vista E7.
Anh Hát đã phải trải qua hai cuộc thi tay nghề.
Qua hai lần thi tay nghề, anh đều không đỗ.
Tuy nhiên, phía công ty vẫn báo đỗ và yêu cầu đóng thêm 30 triệu.
Để làm hồ sơ dịch thuật.
Sau 4 tháng chờ đợi, anh MVH liên hệ với môi giới.
Thì bặt vô âm tín.
Còn phía công ty thì lập hàng loạt hóa đơn khống để trừ tiền.
Anh Servico nào cái vụ đi Hàn Quốc này? Vẫn nó cứ hứa hẹn vậy, im tắt vậy. Thế cái đợt anh lên nó bảo làm bằng giả thế nào? Có làm không? Ừ, nó bảo nó no hết rồi. Thế anh nộp vào đấy bao nhiêu tiền rồi? 2.000. Ngoài anh Hát, rất nhiều thanh niên trẻ khác.
Cũng dính bẫy xuất khẩu lao động với số tiền đóng.
Cho những đối tượng siêu lừa lên đến hàng ngàn đô la Mỹ.
Trong thời điểm này đi thì chắc chắn không đi được.
Mà người môi giới thì không thấy tăm hơi, thất nghiệp vẫn hoàn thất nghiệp. 107 bữa cơ, em không con Thu nó đánh em bao nhiêu? 107 bữa. Em biết công ty này qua chị Hương ạ, chị Lại Thị Hương ạ, là chị.
Có giới thiệu cho em là công ty này đang xúc tiến và khẳng định là đưa được người ra nước ngoài. Và em vào phỏng vấn có một lúc thôi là được đi ra, và mấy hôm sau là chị báo là bọn em đỗ rồi và báo bọn em lên đóng tiền ạ. Lúc ấy bọn em đóng 2.000 đô cho bạn tuyển dụng để chờ đấy ạ. Đến bây giờ là một năm rồi thì bọn em không vay được và công ty là công ty lừa. Em phải lên trên này em ăn ở mà cùng theo mọi người mấy ngày liền thì công ty mới trả cho em.
Nhưng mà từ đợt đấy đến nay là không có trả lại cho em. Nếu một cái quy định pháp luật mở rộng như vậy.
Cho phép các doanh nghiệp được hợp tác với các đối tác nước ngoài.
Để đưa người Việt Nam ra nước ngoài lao động.
Thì nó cũng phải là.
Đảm bảo một cái cơ chế vận hành một cách chính xác.
Còn nếu không, chúng ta đưa ra những quy định pháp luật như vậy.
Và mở đường cho các hoạt động tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nó hoạt động sẽ vô cùng mạnh mẽ.
Chúng ta không có những cái quản lý hết sức chặt chẽ.
Thì rõ ràng rằng đây nó trở thành một cái.
để tạo ra việc lừa đảo chiếm đặt tài sản vô cùng lớn trong tương lai
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Cũng cần nhìn vào thực tế là dịch bệnh đã và đang ảnh hưởng tiêu cực tới cuộc sống của nhiều người.
Trong đó nhiều trường hợp mất việc dẫn đến thu nhập sa sút.
Kinh tế gia đình gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy nhu cầu đi xuất khẩu lao động lại càng tăng cao.
Song ở thời điểm này, nếu có nhu cầu đi lao động ở nước ngoài,
Người lao động nên tập trung chuẩn bị các kỹ năng cần thiết theo yêu cầu.
Để khi có cơ hội không bị bỏ lỡ.
Mặt khác, để bảo vệ tài sản của mình,
Người dân cũng cần hết sức cảnh giác trước những chiêu trò lừa đảo trá hình.
Như trúng thưởng, tri ân khách hàng bằng sản phẩm.
Gọi điện giả danh cán bộ nhà nước.
Như lực lượng công an, viện kiểm sát.
Trong lúc đời sống kinh tế đang gặp nhiều khó khăn như hiện.